Một đối tượng và 18 viên ma túy tổng hợp đã bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An phối hợp bắt giữ trong một chuyên án được triển khai vào ngày hôm qua.
Cụ thể, vào ngày 11 tháng 11 tại khu vực xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, lực lượng công an đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang Kha Thị Bảng, trú tại xã Hữu Kiệm, thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Đây là chuyên án được các lực lượng tổ chức theo dõi điều tra trong 2 tháng gần đây.
Hiện công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định tạm giữ đối với Bảng và tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Trà Vinh đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 3 bị can gồm Cam Quang Long 16 tuổi, Lâm Hảo Hớn 17 tuổi, cùng trú tại thành phố Trà Vinh và Trần Văn Trần 18 tuổi, trú tại huyện Châu Thành về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn nên rạng sáng ngày 18 tháng 6, ba đối tượng này cùng với 12 đối tượng khác tụ tập tại khu vực cầu Long Bình 1, thành phố Trà Vinh để giải quyết mâu thuẫn với nhóm của Trần Nguyễn Hoàng Bửu, 15 tuổi, với khoảng 14 đối tượng khác.
Phát hiện sự việc, công an thành phố Trà Vinh đã cử lực lượng đến hiện trường giải quyết.
Qua điều tra xác minh, công an thành phố Trà Vinh xác định Long, Trần, Hớn và Bửu có sử dụng hung khí thực hiện hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Cam Quang Long, Trần Văn Trản và Lâm Hào Hớn về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Riêng đối tượng Bửu tại thời điểm thực hiện hành vi phạm tội chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên củng cố hồ sơ xử lý sau.